Tối 17 tháng 8 theo giờ địa phương, nhân chuyến thăm và làm việc tại nhà nước Qatar.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và đoàn đại biểu Đảng ta đã đến thăm, gặp gỡ cán bộ, nhân viên đại sứ quán và đại diện bà con.
Cộng đồng người Việt Nam tại Qatar.
Tại buổi gặp mặt, Đại sứ Nguyễn Đình Thao đã báo cáo với trưởng ban dân vận Trung ương Trương Thị Mai.
Về tình hình quan hệ Việt Nam Qatar trong thời gian qua.
Kết quả công tác của đại sứ quán cũng như tình hình cộng đồng kiều bào và lao động Việt Nam tại Qatar.
Đại sứ cho biết, Đại sứ quán Việt Nam tại Qatar luôn nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Duy trì và thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị Việt Nam và Qatar.
Đồng chí Trương Thị Mai đã thông tin những nét cơ bản về tình hình nổi bật trong nước.
Ghi nhận và biểu dương nỗ lực phấn đấu của cán bộ, nhân viên đại sứ quán trong việc phát huy tinh thần đoàn kết.
Gắn bó, hoàn thành tốt nhiệm vụ, thúc đẩy hợp tác quan hệ hai nước phát triển.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị đại sứ quán cần tiếp tục phát huy vai trò cầu nối giữa hai nước.
Làm tốt hơn nữa các công tác lãnh sự, cộng đồng, bảo hộ công dân, luôn dành sự quan tâm sâu sắc đến người lao động.
Bà con người Việt tại Qatar duy trì và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, xây dựng cộng đồng ngày càng ổn định và phát triển.
Dự kiến trong chương trình thăm và làm việc tại nhà nước Qatar từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 8.
Đồng chí Trương Thị Mai và đoàn đại biểu Đảng ta sẽ có các cuộc hội kiến, hội đàm với lãnh đạo Quốc hội.
Chính phủ, Bộ Ngoại giao và Bộ Phát triển Hành chính, Lao động và các vấn đề xã hội của phía bạn.
Đoàn sẽ trao đổi với các nhà lãnh đạo bạn về những định hướng lớn trong quan hệ giữa hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Đồng thời sẽ đề cập đến các nguyện vọng chính đáng của cộng đồng người Việt Nam tại Qatar để phía bạn tiếp tục quan tâm.
Tạo điều kiện thuận lợi cho bà con đang làm ăn, sinh sống và học tập trên đất nước bạn.